Tin an ninh trật tự đáng chú ý, một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống tội phạm ma túy và tội phạm lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng với một lượng cực lớn là 120.000 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên, được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với số tiền công là 50 triệu đồng.
Còn tại Nghệ An vào chiều tối ngày hôm qua trên địa bàn thành phố Vinh đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng.
Ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe ô tô đang dừng đỗ bên lề đường.
Người dân cho biết vào thời điểm nói trên, một thanh niên chưa xác định được danh tính đỗ xe ô tô bên đường để chơi thể thao ở gần đó.
Tuy nhiên không lâu sau thì ngọn lửa từ chiếc xe bốc lên ngùn ngụt, người dân không thể khống chế được ngọn lửa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An.
Điều hai xe chữa cháy đến hiện trường, bước đầu xác định có thể thanh niên này đã đậu xe trên đống rác vẫn còn cháy âm ỉ.
Cho nên đã bị bắt lửa và gây ra vụ cháy nói trên.
Tin an ninh trả tự, lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phát hiện bắt giữ đối tượng người Lào có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật gồm 6 viên ma túy tổng hợp.
Vào trưa ngày 5 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực tuyến biên giới Việt Nam Lào thuộc địa phận xã Na Ư.
Huyện Điện Biên thì phát hiện một đối tượng đi bộ ở lối mòn trên biên giới có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu kiểm tra hành chính thì đối tượng quay đầu bỏ chạy, nhảy xuống vực nhằm thoát thân.
Ngay lập tức đối tượng bị tổ mật phục áp sát khống chế.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trong túi xách của đối tượng có 30 gói ma túy tổng hợp chứa tổng cộng 6.000 viên.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng được xác định là Đia Va, chú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Điệp và khai nhận trước đó liên lạc với một đối tượng không rõ danh tính ở Việt Nam đặt mua ma túy.
Khi mang ma túy vượt biên sang đến địa điểm giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Hoạt động tín dụng đen tiếp tục có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Đặc biệt hiện nay lợi dụng triệt để việc nhiều doanh nghiệp tiểu thương và người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các đối tượng tìm mọi cách để tiếp cận.
Và các vụ việc xảy ra gần đây đã cho thấy.
Rất nhiều chiêu thức mới. Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.

Vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền. Mục đích yêu.
Ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình.
Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu.
Với trường hợp người dân này do lỡ vay 200 triệu đồng với lãi suất là 360% một năm.
Và sau đó, mặc dù chị đã lo đủ số tiền trả nợ, nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách không nhận tiền.
Từ đó, chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt.
Nếu không, chúng liên tục đe dọa.
Triệu bớt ngày 250.
Ngày mô mà hắn có việc chi mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó.
Còn trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online.
Có sự chuyển đổi, hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm khách hàng.
Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Nhiều app cho vay đã đổi tên như U vay đổi thành E vay, xe tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app Ví Tò Mò, Vay 40 hay là Vay Vui Vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi, nếu không trả được lãi thì lại tiếp tục được đối tượng.
Chỉ hướng đến.
Những cái app khác, những cái trang web khác để vay tiền để trả tiếp nối.
Tiếp nối cái khoản vay dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ quyết liệt.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào.
Quảng cáo hấp dẫn về hình thức hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người.
vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Thưa quý vị, hiện tỉnh Đồng Nai đã giải thể nhiều cơ sở cách ly y tế tập trung.
Thay thế bằng biện pháp cách ly F1 F0 tại nhà.
Tuy nhiên, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn tỉnh đang tăng mạnh trở lại.
Trong khi đó, nhân lực chuyên môn ngành y tế trong tỉnh có hạn.
Cán bộ y tế ngoài tỉnh đến hỗ trợ hầu hết đã kết thúc thời gian hỗ trợ tại tỉnh.
Do đó ngành y tế của Đồng Nai cũng đang thiếu nhân lực điều trị cho bệnh nhân Covid-19 nặng.
Đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai có 7 cơ sở y tế có giường bệnh điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Tầng 3 gồm Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Thành, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán.
Bệnh viện Đồng Nai 2.
Tổng số giường bệnh thực kê ở tầng 3 là 328 giường.
Hiện có 285 bệnh nhân, còn trống 43 giường.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện tiếp nhận từ 50 đến 60 bệnh nhân vào cấp cứu.
Trong đó có 1 phần tư bệnh nhân nặng phải thở oxy.
Khu hồi sức điều trị bệnh nhân Covid 19 nặng của bệnh viện.
Và khu vực khoa bệnh viện nhiệt đới đang chăm sóc.
Điều trị cho khoảng 240 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có những bệnh nhân mắc bệnh cấp tính phải phẫu thuật.
Sản phụ phải mổ đẻ, nhiều bệnh nhân mắc bệnh nền nặng kèm theo.
Nhiều bệnh nhân phải lọc máu liên tục, thở máy xâm lấn.
Trong tuần sau, 42 cán bộ y bác sĩ là lực lượng hỗ trợ còn lại.
Của Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bệnh viện K Hà Nội sẽ rút quân về.
Nên khu hồi sức bệnh nhân Covid 19 nặng của bệnh viện thiếu rất nhiều nhân lực.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất đề nghị Sở Y tế yêu cầu các trung tâm y tế tuyến huyện.
Phải triển khai ngay giường bệnh điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Để tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trường hợp nào bệnh quá nặng thì chuyển lên tuyến trên kịp thời để được điều trị.
Nhằm giảm số ca tử vong do chuyển tuyến trễ.
Tiếp nối sáng phương Nam là những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ.
Sử dụng trái phép ma túy tại khách sạn.
Qua công tác nắm tình hình lúc 15 h 30 phút ngày 4 tháng 12.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp công an thành phố Cao Lãnh.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường Mỹ Phú.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thanh Hậu.
Sinh năm 1994, ngụ khóm 4 phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Và Võ Thành Trung, sinh năm 1992, ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
đang thuê trọ tại phòng 202 có hành vi tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Với tổng trọng lượng là 8,841 gram, năm điện thoại di động và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Hậu và Trung để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong điều kiện thích ứng linh hoạt an toàn, khôi phục hoạt động kinh tế xã hội.
Nhiều loại tội phạm trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp có dấu hiệu gia tăng hoạt động.
Trong đó nổi lên là trộm cắp tài sản, cướp cướp giật tài sản.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã đưa ra nhiều biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Với các loại tội phạm này trong giai đoạn bình thường mới.
Đối với tội phạm cướp, cướp giật tài sản, các đối tượng thường nhắm vào phụ nữ có mang túi xách.
Đeo trang sức trên người, đi vào ban đêm trên những đoạn đường vắng vẻ ít người qua lại.
Điển hình là vào rạng sáng ngày 31 tháng 10, tại khu vực ấp An Định, xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
Phát hiện một người phụ nữ đi đường có mang theo túi sách nên Huỳnh Thanh Phong.
Ngụ xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, áp sát bị hại giật túi xách.
Bên trong túi xách có một điện thoại di động, số tiền 27 triệu đồng. Công an huyện Cao Lãnh đã khẩn trương điều tra, ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng chỉ sau 8 giờ gây án. Các cái loại tài sản mà các cái đối tượng trộm rồi cướp, cướp giật tài sản nhắm vào là những cái tài sản nhỏ gọn như tiền, vàng, điện thoại và các cái đồ vật khác có giá trị. Thậm chí có cái trường hợp mà không có.
công an huyện cao lãnh đã khẩn trương điều tra ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng chỉ sau tám giờ gây án
bên trong túi sách có một điện thoại di động số tiền hai mươi bảy triệu đồng
bên trong túi sách có một điện thoại di động số tiền hai mươi bảy triệu đồng

công an huyện cao lãnh đã khẩn trương điều tra ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng chỉ sau tám giờ gây án
Các hành vi phạm tội. Còn trên tuyến đường sắt, để đảm bảo an toàn cao nhất cho hành khách yên tâm đi tàu trong mùa dịch.
Từ ngày 15 tháng 11, ngành đường sắt đã chính thức mở bán vé, cung cấp dịch vụ nguyên khoang.
Cả khoang 4 giường và khoang 6 giường cũng như là nguyên toa tới hành khách.
Nhận thấy nhu cầu của hành khách muốn có không gian riêng đảm bảo an toàn ở mức cao nhất.
Khi đi tàu cùng gia đình, người thân hoặc theo nhóm là rất lớn.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới, ngành đường sắt tiếp tục duy trì việc bán vé nguyên khoang, nguyên toa.
Đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022, cùng chính sách giảm giá từ 10 đến 15.
Và đặc biệt là không giới hạn cự ly đối với hành khách mua vé đi tàu nguyên khoang, nguyên toa.
Như vậy, những hành khách mua vé đi chặng ngắn dưới 300 km có thể mua vé nguyên khoang.
Nguyên toa để đảm bảo an toàn ở mức cao nhất khi di chuyển và hưởng các chính sách ưu đãi của ngành đường sắt.
Thưa quý vị, ngay trong những ngày đầu quy định giảm.

Mức thu lệ phí trước bạ đối với xe ô tô lắp ráp trong nước có hiệu lực.
Chính sách ưu đãi này nhanh chóng đã hâm nóng thị trường ô tô trong nước.
Phần khác cũng có một lượng lớn xe đã mua trong tháng trước.
Chờ đến thời điểm này mới đăng ký để được hưởng ưu đãi.
Vâng, chính những điều này đang khiến cho lượng người đến làm các thủ tục đăng ký xe.
Tăng đột biến ở các cơ sở đăng ký.
Tuy nhiên thì tất cả đều được lực lượng công an nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Chỉ tính riêng trong 3 ngày đầu thực hiện giảm lệ phí trước bạ, tại tất cả.
Điểm đăng ký xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có khoảng hơn 1.500 phương tiện đăng ký mới.
Lượng người đổ dồn về các địa điểm đăng ký khiến việc làm thủ tục gặp không ít khó khăn.
Cá biệt có những thời điểm đoàn người xếp hàng chờ làm thủ tục kéo rất dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải làm thêm ngoài giờ hành chính.
Nhưng nhiều người dân vẫn phải xếp hàng rất lâu.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng thì tôi đọc thông tin và xem thông tin.
Tôi thấy là có cái nhà nước có cái chế độ mà giảm thuế trước bạ cho.
Người dân khi mà muốn tham gia mua các phương tiện giao thông.
Thì gia đình cũng đợi một cái thời gian để khi mà chính phủ ra cái quyết định đấy.
Thì gia đình mới đi mua các cái phương tiện và để tham gia giao thông.
Thật ra là gia đình cũng không biết.
Cứ có cái niềm vui là mình mua cái xe thì mình đi mình đăng ký để mình sử dụng thôi.
Thì cũng không biết là đến đây là đông như thế này.
Thực ra thì cũng không phải là chọn.
mà do là mấy hôm trước là dịch bệnh

Kéo dài ấy, giãn cách xã hội nên là chưa đi đăng ký được. Mình cũng không nghĩ là nó đông thế này đâu.
Đây là thời điểm sát hạn xử phạt đổi biển số kinh doanh vận tải sang màu vàng.
Rất đông doanh nghiệp và chủ phương tiện cũng đang sốt sáng hoàn tất thủ tục này cho phương tiện của mình.
Cùng với đó là tâm lý chờ hưởng chính sách ưu đãi.
Giảm 50% phí trước bạ khi đăng ký của một số lượng lớn phương tiện đã mua từ những tháng trước đây, cộng dồn lại.
Khiến những địa điểm đăng ký luôn trong tình trạng quá tải.
Nhằm đảm bảo phục vụ nhu cầu, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thời gian cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phải tăng cường lực lượng, tăng thời gian xử lý hồ sơ.
Thậm chí tiếp nhận cả vào những ngày thứ bảy và chủ nhật.
Lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyến cáo để tạo thuận lợi cho người dân khi có nhu cầu đăng ký.
Cũng như đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Phương tiện mà vận tải, kinh doanh vận tải cấp đổi biển số vàng thì chúng tôi vẫn là tiếp nhận hồ sơ.
Tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Nên là rất là mong muốn là các cái chủ phương tiện, các công dân mà có phương tiện cấp đổi đăng ký biển số màu vàng.
Thì cố gắng là tranh thủ cái thời gian vào ngày thứ bảy, chủ nhật.
Để những ngày thứ thì chúng tôi sẽ chủ động tiếp các công dân mà có những cái xe ưu tiên đối với những cái phương tiện mà cá nhân hơn.
Cái quy định về giảm thuế trước bạ của Chính phủ và của Bộ Tài.
Chính là đến 31 tháng 5 năm 2022, là có nghĩa là một nửa năm.
Nên là mọi người cũng không phải nóng vội và để đến cơ quan đăng ký xe mà trong một thời gian rất ngắn như thế.
Biết là cái thời điểm này thì là rất nhiều người là đang chờ đợi để được đi bám biển.
Nhưng mà cũng mong muốn là người dân hãy sử dụng hình thức đăng ký xe trực tuyến để là giảm bớt cái thủ tục và hạn chế tiếp xúc.
Và khi mà đến thực hiện đăng ký xe ở các cơ sở đăng ký xe thì thực hiện tốt các quy định về.
Phòng chống dịch 5K của Bộ Y tế để bảo vệ bản thân mình và bảo vệ cho những người xung quanh.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, người dân cần chủ động tìm hiểu kỹ các loại thủ tục giấy tờ liên quan.
Đồng thời khuyến khích việc thực hiện đăng ký hồ sơ trực tuyến trước khi đến các cơ sở đăng ký.
Việc làm này sẽ rút ngắn rất nhiều thời gian khai báo hồ sơ.
Nhanh, thuận lợi và rút ngắn công đoạn hơn nhiều so với phương thức truyền thống.